Đúng 12 giờ ngày 10 tháng 11, giải đua ghe ngò Sóc Trăng lần thứ tư khu vực đồng bằng sông Cửu Long năm 2019 đã chính thức khai mạc.
Đây là một trong những hoạt động thể thao truyền thống của đồng bào dân tộc Khmer Sóc Trăng nói riêng và đồng bào Khmer Nam Bộ nói chung trong lễ hội Óc Om Bóc.
Giải đua năm nay có hơn 6.000 vận động viên tranh tài, cao hơn năm 2018 hơn 2.000 vận động viên.
Cụ thể có 59 đội đua đến từ các tỉnh, thành phố như Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu, Cà Mau và Sóc Trăng.
Trong đó có 49 đội nam và 10 đội nữ, tranh tài ở hai cự ly 1.200 m nam và 1.000 m nữ.
Tại khu vực trường đua, tuy giải đua đến trưa mới bắt đầu, nhưng từ sáng sớm đã có hàng chục nghìn người dân ở đồng bằng sông Cửu Long.
Và du khách đổ về hai bên bờ sông Maspero, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng để theo dõi và ủng hộ các đội ghe.
Ngày hôm nay 11 tháng 11, các đội ghe sẽ bước vào vòng loại trực tiếp, bán kết và chung kết.